Thưa quý vị, chiều nay Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, thống lĩnh lực lượng vũ trang nhân dân, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh cùng ngài David Hurley, toàn quyền Australia đã đến thăm và làm việc tại Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam nhân dịp ngài đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, hoạt động này không chỉ động viên tinh thần các chiến sĩ mũ nồi xanh của Việt Nam mà còn góp phần tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Australia, đặc biệt là trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.

Quốc năm 2014, lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh, tham gia ngày càng sâu rộng, góp phần khẳng định vị thế của đất nước và lan tỏa hình ảnh Việt Nam yêu chuộng hòa bình, hữu nghị với bạn bè quốc tế.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, để đạt được những kết quả tốt đẹp đó, ngoài sự quan tâm chỉ đạo thường xuyên của Đảng, Nhà nước, sự ủng hộ giúp đỡ của các ban, bộ ngành trung ương và nhân dân cả nước, không thể không nhắc đến sự hợp tác, hỗ trợ quý báu của các đối tác quốc tế, trong đó Australia là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Với bề dày kinh nghiệm về đào tạo, huấn luyện, triển khai lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, Australia luôn dành sự quan tâm đặc biệt, ủng hộ và hỗ trợ tích cực, hiệu quả.
Cho Việt Nam trong quá trình tham gia hoạt động này.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam, Chủ tịch nước trân trọng gửi lời cảm ơn đến chính phủ Australia và mong muốn hai nước tiếp tục là đối tác chiến lược, tiếp tục nhận được sự hỗ trợ thiết thực, hiệu quả hơn nữa đối với các hoạt động gìn giữ hòa bình của Việt Nam trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và toàn quyền Australia đã cùng ký sổ lưu niệm và trồng cây tại trụ sở Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Chủ tịch nước nhấn mạnh đây là cây hòa bình, tượng trưng cho quan hệ hai nước.
Và biểu thị mong muốn hai bên sẽ vun đắp mối quan hệ ngày càng phát triển hơn nữa. Thưa quý vị, nhận lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm chính thức Nhật Bản. Vào ngày 3 tháng 4 tại thủ đô Tokyo, Đại tướng Tô Lâm đã hội đàm.
Ngài Tsuchiku Yasuhiro, tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Việt Nhật Bản và có các cuộc gặp với ngài Suga Yoshihide, nguyên Thủ tướng Nhật Bản, ngài Kobayashi Fumiaki, Phó Tổng Thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
Phó Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản Kobayashi Fumiaki hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Nhật Bản của Bộ trưởng Tô Lâm.
Bày tỏ vui mừng trước những thành tựu mà Việt Nam đạt được trên các lĩnh vực, trong đó có hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ Việt Nam Nhật Bản đang ngày càng phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực chính trị, kinh tế, an ninh, quốc phòng.
Năm 2023 đánh dấu đặc biệt quan trọng khi quan hệ hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ đối tác ASEAN-Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam cam kết hợp tác chặt chẽ với các bộ ngành liên quan của Nhật Bản trong việc phối hợp đảm bảo an ninh an toàn.
Cho các doanh nghiệp công dân Nhật Bản sinh sống, lao động, học tập tại Việt Nam, duy trì các cơ chế đối thoại an ninh, triển khai hiệu quả các văn bản đã ký kết.
Cũng trong ngày 3 tháng 4, Bộ trưởng Tô Lâm đã có cuộc gặp với nguyên Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide.
Tại cuộc gặp, Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Suga Yoshihide, nguyên Thủ tướng Nhật Bản, nhất trí cho rằng quan hệ hai nước Việt Nam và Nhật Bản hiện nay đang ở trong giai đoạn tốt đẹp nhất trong 50 năm qua.
Ngày càng phát triển sâu rộng trên mọi lĩnh vực.
Nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Suga Yoshihide tiếp tục quan tâm, ủng hộ và có những đóng góp quý báu nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác hai bên.
Trọng tâm là những thỏa thuận về hợp tác quốc phòng an ninh, kinh tế, cung cấp ODA thế hệ mới, đa dạng hóa chuỗi cung ứng, phát triển công nghiệp phụ trợ.
Tiếp tục thúc đẩy hợp tác hai nước và hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật hai nước, tạo điều kiện thuận lợi người dân Việt Nam nhập cảnh vào Nhật Bản.
Đảm bảo an ninh an toàn, quyền và lợi ích hợp pháp, các vấn đề an sinh xã hội, cơ chế thuận lợi cho cộng đồng gần 500.000 người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Nhật Bản.
Vào chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã có cuộc hội đàm với ngài Suzuki Yasuhiro.
Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Cùng với sự phát triển của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản trong thời gian qua đã đạt rất nhiều kết quả tích cực quan trọng.
Hai bên đã chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm công tác, hợp tác trong lĩnh vực khoa học, kỹ thuật nghiệp vụ, phục vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phối hợp phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm xuyên quốc gia, bảo vệ an ninh an toàn cơ quan doanh nghiệp và công dân nước này ở nước bên kia.
Từ năm 2014 đến nay, hai bên đã phối hợp tổ chức 7 kỳ đối thoại an ninh Việt Nhật cấp thứ trưởng, cùng nhau trao đổi nhiều nội dung quan trọng, chiến lược liên quan đến tình hình an ninh khu vực và thế giới.
Thời gian tới, hai bên nhất trí tăng cường hoạt động trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, duy trì tổ chức đối thoại an ninh cấp thứ trưởng Việt Nhật thường niên, trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm, bảo đảm an ninh, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm hình sự, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mạng, tội phạm ma túy và không để các tổ chức đứng chân ở nước này chống phá nước kia.
Phối hợp phòng chống tội phạm là người Việt Nam tại Nhật Bản và ngược lại, nghiên cứu cơ chế hợp tác mới, thiết thực giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Hai bên làm tốt công tác bảo hộ công dân, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp công dân hai nước lao động, học tập ở mỗi nước, bảo vệ các sự kiện đoàn cấp cao hai nước viếng thăm lẫn nhau.
Trước mắt là các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước trong năm 2024.
Tiếp ngài Yamada Junichi, Phó Chủ tịch.
Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Văn phòng JICA Việt Nam rất tốt đẹp và đạt được nhiều kết quả thực chất.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Yamada Junichi tiếp tục quan tâm, ủng hộ thúc đẩy quan hệ Việt Nam-Nhật Bản.
Trọng tâm là những thỏa thuận giữa thủ tướng hai nước như tăng cường hợp tác quốc phòng an ninh.
Thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, cung cấp ODA thế hệ mới, đa dạng hóa chuỗi cung ứng, phát triển công nghiệp phụ trợ.
Đề nghị JICA giúp Bộ Công an Việt Nam triển khai một số dự án đào tạo nguồn nhân lực, cung cấp trang thiết bị.
Phương tiện trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phòng chống cháy rừng, bảo vệ môi trường, tàu tuần tra.
Các khóa tập huấn về an ninh mạng, điều tra tội phạm, chống khủng bố, điều tra tội phạm ma túy, tư pháp hình sự, an toàn giao thông.
Ngài Phó Chủ tịch JICA khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an triển khai các lĩnh vực hợp tác mà Bộ Công an Việt Nam quan tâm.
Tiếp ông Tsuneda Teruo, giám đốc công ty Total Security, nguyên giám đốc điều hành tập đoàn Mainichi, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Đối với hợp tác giữa Bộ Công an và tập đoàn Mainichi, công ty Total Security.
Hai bên đã có rất nhiều hoạt động hợp tác nổi bật, ý nghĩa như Đại nhạc hội Cảnh sát Thế giới.
Cuộc thi sáng tác khẩu hiệu Doraemon và an toàn giao thông giai đoạn 2019.
Giải chạy Ekiden và sự kiện giao lưu kết nối doanh nghiệp Việt Nam Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ông Tsuneda Teruo tiếp tục quan tâm, ủng hộ thúc đẩy quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Nhất là hợp tác giữa công ty Total Security cũng như tập đoàn Mainichi với Bộ Công an.
Trong việc tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa, giáo dục, du lịch ý nghĩa giữa hai.
Đặc biệt là trong năm 2023, khi hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tới thăm, làm việc và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản.
Đánh giá cao nỗ lực của tập thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán và chúc toàn thể cán bộ đại sứ quán.
Luôn mạnh khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Việt Nhật phát triển mạnh mẽ, hiệu quả và thực chất, đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã dự tiệc chiêu đãi của ông Suji Ryotaro, nguyên đại sứ đặc biệt Việt Nhật.
Dự tiệc chiêu đãi của Chủ tịch Ủy ban Công an Quốc gia Nhật Bản Tano Koichi.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị giao ban công tác quý I năm 2023.
Các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, sau khi nghe đại diện lãnh đạo Cục Đào tạo báo cáo tóm tắt kết quả công tác quý 1.
Và các ý kiến phát biểu của đại biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương các đơn vị.
Các trường đã đạt được những kết quả nổi bật trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng chỉ rõ việc triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm.
Về công tác giáo dục đào tạo, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng vẫn còn chậm tiến độ và chưa đạt yêu cầu đề ra. Để hoàn.
Thành tốt các nhiệm vụ trọng tâm trong quý 2 và nhiệm vụ trọng tâm của năm học 2022-2023, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân.
Bám sát các nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Trọng tâm là quán triệt các nội dung và nhiệm vụ của công tác giáo dục đào tạo.
Được đề cập trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Cùng với đó tăng cường công tác quản lý, giáo dục học viên, siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Chấp hành điều lệnh Công an Nhân dân, tập trung nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đổi mới việc ứng dụng khoa học công nghệ trong giáo dục đào tạo, tổ chức chiêu sinh.
Bồi dưỡng theo kế hoạch, chỉ tiêu được giao, nghiên cứu, tham mưu, đề xuất giải quyết.
Góp phần nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo trong thời gian tới.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo.
Nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đến năm 2030.
Đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận về vị trí, vai trò, nhiệm vụ của các trường Công an Nhân dân.
Và các đơn vị liên quan trong đào tạo nguồn nhân lực, xác định nhu cầu đào tạo nguồn nhân lực.
Đồng thời chỉ ra những thành tựu, hạn chế và nguyên nhân trong công tác giáo dục đào tạo của lực lượng công an nhân dân thời gian qua.
Đưa ra những nhận định, xác định một số mục tiêu nhiệm vụ trong thời gian tới trong công tác giáo dục đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Nhằm đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cảm ơn các ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học.
Nhấn mạnh hội thảo đã thống nhất cao về phương hướng, mục tiêu cụ thể, nhiệm vụ, giải pháp nhằm nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nêu rõ, thời gian tới công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ của lực lượng công an nhân dân.
Cần phải tiếp tục nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả, phù hợp với chủ trương tinh giản biên chế, cơ cấu lại đội ngũ cán bộ.
Tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu và công an cơ sở, đồng thời đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp bà Nicole Demore.
Quốc vụ Khanh về tị nạn và di dân của Vương quốc Bỉ, cùng đoàn đại biểu đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang chào mừng đoàn đại biểu của Vương quốc Bỉ đến Việt Nam.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 22 tháng 3 năm 1973, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Vương quốc Bỉ.
Phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật Vương quốc Bỉ.
Có những bước phát triển tích cực trong việc trao đổi đoàn, phối hợp trao đổi thông tin, điều tra, xác minh các vụ án, vụ việc.
Có tính chất xuyên quốc gia qua kênh hợp tác song phương và phối hợp hiệu quả trong khuôn khổ hợp tác Interpol.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, mặc dù hai bên tích cực phối hợp trong đấu tranh phòng chống di cư bất hợp pháp.
Nhưng tình hình liên quan đến lĩnh vực này vẫn diễn biến phức tạp.
Tam Quang đề nghị hai bên tiếp tục hoàn thiện cơ sở pháp lý, nghiên cứu xây dựng hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Hiệp định về dẫn độ giữa Việt Nam và Bỉ, tăng cường trao đổi đoàn cấp cao, cấp chuyên viên để tiếp tục thúc đẩy hợp tác.
Chia sẻ trong lĩnh vực phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp và một số nhiệm vụ khác.
Liên quan đến chức năng của hai bên. Đẩy mạnh trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, xác minh thông tin phòng chống các loại tội phạm.
Đặc biệt phối hợp điều tra bóc gỡ các đường dây mua bán người và đưa người di cư trái phép, hỗ trợ đào tạo, tập huấn, nâng cao năng lực về ngoại ngữ.
Kỹ năng phát hiện hộ chiếu, giấy tờ giả và kinh nghiệm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, mua bán người cho cán bộ của Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp đoàn.
Bà Nicole Demore, Quốc vụ Khanh về tị nạn và di cư của Vương quốc Bỉ, đánh giá cao những kết quả hai bên đã đạt được trên các lĩnh vực hợp tác thời gian qua.
Tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Bỉ nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật Vương quốc Bỉ nói riêng.
Ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực, đặc biệt là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nằm trong chương trình công tác tại tỉnh Nghệ An, chiều nay, đoàn công tác Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh Nghệ An về xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tới dự buổi làm việc có đồng chí Thái Thanh Quý, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Nghệ An nhấn mạnh việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là chiến lược đảm bảo an ninh trật tự từ sớm, từ xa, từ cơ sở của Bộ Công an.
Chính vì vậy, lãnh đạo tỉnh Nghệ An sẽ tiếp tục chỉ đạo, tạo điều kiện hết sức để công an tỉnh triển khai có hiệu quả trên địa bàn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao những kết quả đạt được trong các mặt công tác của Công an tỉnh Nghệ An thời gian qua.
Đó cũng chính là tiền đề vững chắc để xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Và xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng nhấn mạnh, việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị là nội dung quan trọng.
Xuyên suốt trong quá trình thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Là nền tảng tiền đề cho việc xây dựng lực lượng công an nhân dân tiến lên chính quy hiện đại.
Và là thước đo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ đối với công an các đơn vị địa phương.
Đồng chí cũng tin tưởng với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, Nghệ An sẽ hoàn thành mục tiêu đã đề ra.
Trước đó, đoàn công tác đã có buổi làm việc tại Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Về xây dựng huyện Nam Đàn điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và khu di tích Kim Liên về mô hình tự quản, tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải, tự tố giác tội phạm trong bảo đảm an ninh trật tự.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé